Cùng với đó là cơ sở giáo dục thực hiện chia nhỏ số học sinh, lớp, đảm bảo an toàn phòng dịch để tổ chức hướng dẫn ôn tập bổ sung củng cố kiến thức.
Định hướng nội dung cốt lõi cho học sinh trước khi tổ chức bài kiểm tra định kỳ đối với môn toán, môn tiếng Việt.
Linh hoạt vào các thời điểm phù hợp với từng đối tượng và tình hình diễn biến COVID-19 tại đơn vị để đánh giá học sinh cuối học kỳ 1 và cuối năm học theo quy định.
Trong trường hợp bất khả kháng tại thời điểm kiểm tra định kỳ.
Học sinh không thể đến trường để làm bài kiểm tra bằng hình thức trực tiếp.
Cơ sở giáo dục tiểu học có trách nhiệm báo cáo phương án, điều kiện tổ chức cho học sinh làm bài kiểm tra định kỳ.
Bằng hình thức trực tuyến về phòng giáo dục và đào tạo để được kiểm tra các điều kiện đảm bảo theo quy định trước khi thực hiện.
Đối với các học sinh lớp 3, lớp 4, lớp 5, bài kiểm tra định kỳ được tổ chức linh hoạt bằng các hình thức trực tiếp, trực tuyến.
Khi đáp ứng đủ điều kiện theo quy định, phù hợp với điều kiện cụ thể và diễn biến tình hình dịch covid 19 tại đơn vị.
Vào thời điểm tổ chức thi đánh giá, thực hiện bài kiểm tra định kỳ đối với các môn học tiếng Việt, toán, khoa học, lịch sử.
Địa lý và ngoại ngữ, tin học, tiếng dân tộc tại các thời điểm cuối học kỳ 1 và cuối năm học.
Riêng lớp 4, lớp 5 có thêm bài kiểm tra định kỳ vào giữa học kỳ 1 và giữa học kỳ 2 đối với môn toán và môn tiếng Việt theo quy định.